Người dân này thắc mắc tại sao bắt khách hàng phải gọi điện đường dây nóng khi 2,8 triệu hộ sử dụng điện ở Hà Nội có rất nhiều người thắc mắc.
Liệu đường dây nóng của ngành điện Hà Nội có trả lời được hết hay không?
Và tại sao không chủ động giải thích, chủ động thông báo và cho khách hàng biết cách tính đó, hoặc giả minh chứng cho họ thấy?
Các cách tính điện hơn 50 ngày đều bằng cách tính giá điện 30 ngày như trước đây để họ yên tâm.
Theo một số chuyên gia, EVN Hà Nội gây phản ứng trong dân khi cộng gộp số ngày tính hóa đơn tiền điện tháng 2 thực tế.
bằng 50 57 ngày thực tính, khiến tổng số tiền trên hóa đơn tăng.
Bên cạnh đó, việc cộng dồn số ngày tính tiền điện tháng 2, số ngày thực tính theo cách cũ là cả tháng 2.
Và hơn 20 ngày của hóa đơn điện tính cho tháng 3 theo cách ghi chỉ số công tơ cũ, khiến người dân bất bình.
Cho rằng ngành điện không tính rành mạch hóa đơn tiền điện.
Bên cạnh đó, nhiều người cũng băn khoăn vì sao EVN không chốt công tơ điện đúng ngày theo quy định.
Thông báo cho khách hàng biết rõ số tiền.
Đồng thời, hơn 20 ngày tính đến hết ngày 29 tháng 2.
Cần được tính theo bậc thang giá cũ 6 bậc, không gộp như cách tính hiện tại của ngành điện.
Điều này khiến cho người dân cho rằng bị bất lợi.
Thực tế, dù EVN Hà Nội đã đưa ra lý giải cũng như cách tính giãn cách sản lượng điện tiêu thụ mỗi bậc.
Tuy nhiên, khi đối chiếu với hóa đơn mỗi gia đình, nhiều người dân vẫn thắc mắc.
Vì sao sản lượng tính trên bậc giá điện, tại sao có hộ là 84 kW, có hộ 89 kW, có hộ lại 92 kW đối với điện bậc 1?
Hoặc ở điện bậc 3 4 cũng vậy.
Có hộ được tính cho 163 kW, có hộ được tính 177 kW, có hộ được tính trên 180 kW.
Thực tế, theo một số người dân am hiểu trong lĩnh vực điện.
Công thức tính tiền điện của ngành điện khi xây dựng cho hóa đơn điện tháng 2.
Dựa trên ngày ghi chỉ số công tơ và số kW điện tiêu thụ thực tế.
Hiện định mức sản lượng để tính kW tiêu thụ điện các bậc giá điện.
Được tính bằng phương pháp xác định số dư ngày ghi hóa đơn.
Chia cho số ngày trong tháng ghi hóa đơn tháng liền kề.
Sau đó chia cho sản lượng.
Định mức bậc giá điện.
Ví dụ, đối với hóa đơn của hộ gia đình sử dụng 595 kW điện trong tháng 2 năm 2024.
Được ghi công tơ từ ngày 6 tháng 1 đến ngày 5 tháng 2.
Và từ mùng 6 tháng 2 đến ngày 29 tháng 2, tổng là 55 ngày sử dụng điện.
Trong đó, 31 ngày của tháng 1 năm 2024 liền kề.
Và thêm 24 ngày của tháng 2 tính đến hết ngày 29 tháng
Vậy công thức tính định lượng điện các bậc sẽ là.
chia cho 31 x 50 kW.
Hoặc 100 kW.
Bằng số kW điện cộng thêm vào định mức.
Ở thang giá điện bậc một.
Sản lượng điện bậc một trong tháng 2 sẽ được tính là 24.
Chia cho 31 x 50 là 39 kW.
cộng với 50 kW theo định mức bậc một quy định.
Tổng số điện bậc 1 sẽ được tính cho 89 kW điện tiêu thụ thực tế.
Tương tự, cách tính điện bậc 3 cũng là 24.
Chia cho 31 ngày nhân 100 kW.
Sẽ giãn sản lượng tiêu thụ thêm 77 kW.
Tổng số kW điện tính theo đơn giá bậc 3 4 là 177 kW.
Các đơn giá điện bậc 5, 6 sẽ là số điện thoại còn lại.
Sau khi lượng điện các bậc khác được tính hết.
Riêng đối với hóa đơn đối với hộ sử dụng điện 55 ngày nêu trên.
Bốn bậc điện từ bậc 1 đến bậc 4 đã tính được hết 532 kW.
Đơn giá điện bậc cuối cùng, bậc 5 sẽ được tính đối với 63 kW.
Chính vì vậy, không có chuyện ngành điện tính lũy điện số điện tiêu thụ lên mức cao nhất.
Để tính tăng thêm tiền của người dân.
Theo nhiều người, việc tính tiền điện này khá dễ hiểu và đơn giản.
Người dân hoàn toàn có thể tự tính tiền điện của gia đình mình.
Đối chiếu với cách tính của ngành điện trên trang web của EVN.
Đối với hộ dân có số ngày ghi công tơ ít, sản lượng điện sẽ càng thấp.
Điều này lý giải tại sao có hộ chỉ điện bậc 1 chỉ được tính với 84 kwh điện.
Có hộ được tính lên đến 92 kW điện.
Theo lý giải của một kế toán trong ngành điện.
Người dân không hề chịu thiệt hoặc tính oan sai trong hóa đơn tiền điện tháng 2.
Bởi đối chiếu với hộ sử dụng điện 595 kW trong 55 ngày kể trên.
Tính trung bình 31 ngày tháng 1, đúng lịch ghi công tơ điện từ mùng 6 tháng 1 đến mùng 5 tháng 2.
Điện bậc một của họ được tính là 1,6 kW một ngày.
Trong khi đó, 24 ngày của tháng 2, từ ngày 6 tháng 2 đến ngày 29 tháng 2.
Điện bậc một của hộ gia đình này cũng được tính là 1,6 kW một ngày.
Các bậc điện 3, 4 cũng tương tự nếu chia hóa đơn tháng 2 thành hóa đơn tiền điện tháng một.

các bậc điện ba bốn cũng tương tự đều chia hóa đơn tháng hai thành hóa đơn tiền điện tháng một và hai
Một bậc điện.
Một minh chứng khác là theo biểu giá điện sinh hoạt mới nhất.
Được Bộ Công Thương và EVN áp dụng từ ngày 4 tháng 5 năm 2023.
Từ kW thứ 401 trở đi, hộ tiêu dùng từ 401 kW điện trở lên.
Sẽ bị tính mức cao nhất là 3.151 đồng một kW.
Tuy nhiên, đối chiếu với hộ sử dụng hóa đơn điện 595 kW điện kể trên.
Chỉ phải chịu giá điện bậc năm cho 63 kW còn lại với đơn giá 3.050 đồng một kW.
Trong khi nếu khiên cưỡng áp dụng theo nguyên tắc điện 6 bậc hiện hành.
Hóa đơn tiền điện của hộ dân này đủ các điều kiện áp đặt bậc thang 6 mức cao nhất hơn 3.151 đồng một kW.
Liên quan đến những bức xúc của người dân trong những ngày vừa qua, EVN đã chính thức lên tiếng về vấn đề này.
Bên cạnh đó, việc chuyển thời gian chốt chỉ số công tơ để thống nhất trên toàn quốc vào cuối tháng.
Nên thay vì việc khách hàng sẽ thanh toán tiền điện cho 30 ngày, thì số ngày sử dụng điện thực tế có thể là từ 41 đến 58 ngày.
Cùng với đó, Tổng công ty Điện lực tp Hà Nội EVN Hà Nội cũng đã tiến hành điều chỉnh mức sử dụng điện của từng bậc thang.
Tương ứng với ngày sử dụng thực tế của kỳ ghi chỉ số hóa đơn.
Theo lộ trình, đến năm 2025, ngành điện sẽ phải hoàn thành việc chuyển sang ghi chốt chỉ số hóa đơn thống nhất trên toàn quốc vào ngày cuối tháng.
Từ tháng 9 năm 2023 đến nay.
Các đơn vị điện lực ở nhiều tỉnh thành phố đã thực hiện lộ trình này.
Trên thực tế, vào thời điểm cuối tháng 9, đầu tháng 10 năm 2023.
Ở khu vực tp hcm và một vài địa bàn khu vực miền Bắc cũng ghi nhận nhiều khách hàng phản ánh tình trạng hóa đơn tiền điện tăng cao.
Với việc ứng dụng công nghệ số mạnh mẽ, Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội EVN Hà Nội đã và đang cung cấp các dịch vụ điện đến khách hàng một cách hiệu quả, tiện lợi.
Đặc biệt, EVN Hà Nội đã lắp đặt 100% công tơ điện tử cho hơn 2,8 triệu khách hàng sử dụng điện trên địa bàn Hà Nội.
Và để nâng cao hơn nữa chất lượng dịch vụ khách hàng, EVN Hà Nội đã dịch chuyển lịch ghi chỉ số tiêu thụ điện năng từ ngày 29 tháng 2 năm 2024.
Đây là điều kiện thuận lợi để EVN Hà Nội đẩy nhanh lộ trình chuyển đổi ghi chỉ số công tơ điện thống nhất về ngày cuối tháng.
Để hoàn thành vào năm 2024, sớm hơn một năm so với yêu cầu của chính phủ là.
Phó Giám đốc Sở Công Thương Hà Nội Nguyễn Đình Thắng cho biết, Sở đã có văn bản chỉ đạo thống nhất trên toàn địa bàn thành phố về việc thay đổi ghi chỉ số công tơ điện của EVN Hà Nội.
Bởi đây là việc làm cần thiết, đảm bảo tính thống nhất trong quản lý, giảm thiểu được những sai sót trong quá trình ghi chỉ số và thanh quyết toán hóa đơn.
Cũng như đảm bảo công bằng cho các khách hàng sử dụng điện, kể cả hộ tiêu thụ sinh hoạt và hộ sản xuất kinh doanh.
Phó Giám đốc Sở Công Thương Hà Nội chia sẻ, việc thay đổi ghi chỉ số công tơ cũng là trong chỉ đạo chung từ quản lý nhà nước đến doanh nghiệp, người dân.
Việc thống nhất ngày ghi chỉ số sẽ đảm bảo quyền lợi của khách hàng sử dụng điện, cũng như dễ dàng trong công tác quản lý, vận hành và thanh quyết toán của bên đơn vị bán điện, người sử dụng điện.
Về việc làm này thì đối với quản lý nhà nước chúng tôi cũng mong mỏi từ lâu. Tuy nhiên, do điều kiện hạ tầng kỹ thuật, bây giờ chúng ta đã làm chủ và đã chuyển đổi số rất mạnh.
Thì việc chúng ta áp dụng này là rất tốt và phù hợp.
Trước đây, lịch ghi chỉ số công tơ trên địa bàn Hà Nội diễn ra từ ngày mùng 3 đến ngày 20 hàng tháng, tùy địa bàn.
Khi chuyển đổi về ngày cuối tháng thì hóa đơn tiền điện sẽ cao hơn so với bình thường, do số ngày tiêu thụ điện tăng lên.
EVN Hà Nội cam kết đảm bảo đúng quyền lợi của khách hàng, việc tính tiền điện theo bậc thang lũy tiến không có sự thay đổi so với trước.
Dưới đây là trường hợp cụ thể về một khách hàng thuộc khu vực ghi điện ngày mùng 3 hàng tháng kể từ tháng 2 năm 2024 chuyển về ghi điện ngày cuối tháng.
Kỳ hóa đơn sẽ tính như sau.
Để giải đáp cho việc tiền điện tăng khi thay đổi lịch ghi chỉ số công tơ, bà Tô Lan Phương, trưởng ban kinh doanh EVN Hà Nội cho biết.
Việc thay đổi lịch ghi chỉ số công tơ về ngày cuối tháng thì có thể được giải thích như sau.
Bình thường thì khách hàng sử dụng điện sẽ ghi chỉ số từ ngày mùng 3 và có thể là đến ngày 20.
Thì thay vì việc khách hàng sẽ thanh toán tiền điện.
Cho 30 ngày thì số ngày sử dụng điện thực tế có thể là từ 41 ngày đến 58 ngày.
Quyền lợi của khách hàng sẽ được đảm bảo do căn cứ theo điều chỉnh số lượng ngày sử dụng điện thực tế.
Evn Hà Nội sẽ căn cứ trên các nghị định cũng như thông tư hướng dẫn của cơ quan quản lý nhà nước.
Và mức sử dụng điện của từng bậc thang sẽ được điều chỉnh theo ngày sử dụng thực tế của kỳ ghi chỉ số hóa đơn đó.
Trước băn khoăn của người tiêu dùng về lượng điện tiêu thụ của khách hàng trong thời gian tăng thêm.
Sẽ ảnh hưởng đến quyền lợi khách hàng khi tính giá điện sử dụng theo bậc thang.
Evn Hà Nội cam kết quyền lợi của khách hàng luôn được đảm bảo do mức sử dụng điện sinh hoạt của từng bậc thang.
Được điều chỉnh theo số ngày thực tế của kỳ ghi chỉ số công tơ trong tháng có thay đổi. Hiện vụ việc đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của người.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại